Thưa quý vị, nằm trong chương trình chào mừng 70 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9.
Tối nay từ 21 giờ cho đến 21 giờ 15, thành phố Hà Nội, Đà Nẵng, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức bắn pháo hoa tầm cao.
Phục vụ người dân và khách du lịch.
Từ rất sớm, người dân đã đi chuyển về các địa điểm để thưởng thức màn pháo hoa đẹp mắt trên bầu trời.
Lực lượng công an đã tăng cường quân số ứng trực để phân luồng điều tiết giao thông và đảm bảo an ninh trật tự cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên chúng tôi.
Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trước giờ diễn ra lễ bắn pháo hoa, mặc dù trời mưa to nhưng hàng nghìn người dân vẫn không ngại mặc áo mưa.
Che ô, ngồi dưới vỉa hè, lòng đường, chờ đến thời khắc chiêm ngưỡng những màn pháo hoa rực rỡ.
Em đến từ lúc 5 giờ và em đến.
Mặc dù trời rất mưa này nhưng mà em rất là hồi hộp để được ngắm pháo hoa. Lên đây.
Từ sớm tôi cố chờ để chọn một chỗ để tôi xem họ bắn pháo hoa.
Để tạo cho người dân, du khách có không khí lễ hội pháo hoa an toàn vui vẻ.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự tại các địa điểm bắn pháo hoa đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm.
Đúng 21 giờ, các điểm bắn pháo hoa tại Hà Nội đã rực sáng. Còn tại thành phố Đà Nẵng, cả thành phố rực rỡ trong ánh đèn và sự nô nức của người dân cùng du.

Với thời gian kéo dài trong vòng 15 phút, 200 quả pháo hoa đủ sắc màu đã được bắn lên bầu trời.
Không chỉ có vậy, cũng trong tối ngày hôm qua.
Thành phố cũng đã tổ chức nhiều chương trình văn hóa, văn nghệ đặc sắc như âm nhạc đường phố trên tuyến đường Bạch Đằng dọc theo bờ sông Hàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình pháo hoa nghệ thuật chào mừng 70 năm ngày Quốc khánh mùng 2.

Hai địa điểm là hầm vượt sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Tuy nhiên, do tại hầm vượt sông Sài Gòn là địa điểm trình diễn pháo hoa tầm cao.
Nên người dân thành phố đổ về đây nhiều hơn.
Để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông.
Nhiều tuyến đường quanh khu vực này đã cấm các phương tiện lưu thông từ 20 giờ.
Các lực lượng chức năng cũng đã được tăng cường để điều tiết giao thông.
Phân luồng, hướng dẫn vị trí đậu xe và đảm bảo an ninh trật tự cho người dân đến xem pháo hoa.
Sự chờ đợi của người dân vỡ òa trong niềm vui và tiếng cười.
Khi những màn pháo hoa rực rỡ được bắn lên bầu trời.
Niềm hạnh phúc đã rạng ngời trên khuôn mặt mỗi công dân.
Từ trẻ thơ, thanh thiếu niên đến những người già đang có mặt tại nơi này.
Cái 70 năm này đối với bất kỳ một người dân nào cả đều cảm thấy tự hào.
Về lịch sử mình đã.
Từng có. Ai cũng muốn rằng là có thể cố gắng góp phần làm phát triển đất nước nhiều hơn.
Đối với em là một sinh viên đại học.
Thì em cảm thấy là đất nước đang phát triển thì sẽ có nhiều cơ hội.
Để tụi em có thể giao lưu phát triển với bạn bè quốc tế hơn.
Những màn pháo hoa rực rỡ tỏa sáng trên bầu trời Hà Nội, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã làm náo nức lòng người, càng nhân lên niềm tự hào.
Trước sự đổi mới của đất nước sau 70 năm.